Tối 27 tháng 4, tại khu du lịch sinh thái Sài Gòn Ba Bể, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Chương trình Không gian Ba Bể miền quê thu hút rất nhiều du khách tham gia. Đây là cơ hội tốt để.
Người dân, các hợp tác xã, doanh nghiệp quảng bá thu hút đầu tư, xúc tiến thương mại, đặc biệt là.
Với những sản phẩm có tiềm năng của tỉnh Bắc Kạn. Thông qua sự kiện này, du khách trong và ngoài.
Nước sẽ có dịp khám phá, tìm hiểu và trải nghiệm những nét đặc sắc về thiên nhiên miền đất.
Con người cũng như truyền thống văn hóa ẩm thực lâu đời của người dân Bắc Kạn.
Chương trình Không gian Ba Bể miền quê diễn ra từ ngày 27 đến ngày 29 tháng 4.